Tổng cục Hải quan vừa tổ chức lễ công bố thư khen của đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Sau khi các đơn vị hải quan công an xuất sắc triệt phá đường dây vận chuyển trái phép ma túy ketamin.
Xuyên quốc gia với số lượng trên 500 kg, bắt giữ 4 đối tượng người nước ngoài.
Trong thư khen, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Đây là thành tích xuất sắc, thể hiện sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Ý chí quyết tâm trong công tác phòng chống tội phạm ma túy của các đơn vị Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, thể hiện trách nhiệm cao của Việt Nam.
Trong việc thực hiện Công ước quốc tế về chống buôn bán bất hợp pháp các chất ma túy.
Như tin đã đưa, trước đó ngày 10 tháng 5, qua tin báo từ cơ sở.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo đội kiểm soát ma túy phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bắt giữ các đối tượng và tang vật trên.
Đến 16 giờ ngày 11 tháng 5, các lực lượng đã triệt phá thành công đường dây vận chuyển 500 kg ma túy ketamin.